Tỷ đồng, đó là số tiền được Ubnd huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa phân bổ.
Để hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội dân tộc Chất.
Đây là kế hoạch được thực hiện theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Để hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội cho các dân tộc thiểu số rất ít người.
Từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2020, huyện Minh Hóa đã hỗ trợ giống cây.
Mua sắm thiết bị nhà văn hóa thôn bản, tập huấn hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội.
Tổ chức cho cán bộ thôn bản tham quan học tập kinh nghiệm thực hiện mô hình ở các tỉnh bạn.
Đề án hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội các dân tộc thiểu số rất ít người giai đoạn 2016-2020.
hai mươi năm có mục tiêu duy trì, phát triển và nâng cao vị thế của các dân tộc thiểu số rất ít người.
Xóa đói giảm nghèo, cải thiện và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho đồng bào một cách bền vững.
Xây dựng cơ sở hạ tầng thiết yếu ở các thôn bản, nơi sinh sống tập trung của các đồng bào dân tộc ít người.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đề án này được thực hiện tại 194 thôn bản, sinh sống tập trung các dân tộc thiểu số rất ít người thuộc 12 tỉnh trong cả nước.
Riêng ở huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình có 1.310 hộ dân tộc Chứt.
Gồm các tộc người Sách, Mày, Dục, Arem và Mã Liềng được hỗ trợ từ đề án này.